Nhân kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và kỷ niệm 51 năm ngày mất của Chủ tịch Hồ Chí Minh, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đã tới dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại nhà 67, khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch.
Trong không khí trang nghiêm và xúc động, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thành kính tưởng nhớ và biết ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lãnh tụ thiên tài của Đảng và dân tộc ta, người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam.
Anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.
Thủ tướng khẳng định Chủ tịch Hồ Chí Minh là biểu tượng, là tấm gương sáng ngời về đạo đức cách mạng.
Cần kiệm, liêm chính, trí công vô tư. Vì thế, khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch.
Cần phải tiếp tục làm tốt hơn nữa công tác bảo quản, giữ gìn các di tích, tài liệu hiện vật.
Và môi trường cảnh quan di tích như sinh thời Chủ tịch Hồ Chí Minh sống và làm việc.
Đồng thời đẩy mạnh công tác sưu tầm, giới thiệu, phục vụ công tác tuyên truyền, giáo dục.
Đáp ứng yêu cầu trong nước và ngoài nước nghiên cứu, tìm hiểu và học tập về cuộc đời, sự nghiệp.
Tư tưởng, tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Thủ tướng nhấn mạnh, dù Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đi xa hơn nửa thế kỷ.
Nhưng tại nơi mà người đã sống và làm việc trong 15 năm vẫn là nơi hội tụ những giá trị nhân văn cao cả.
Phản ánh tư tưởng, tấm gương, đạo đức Hồ Chí Minh, là nơi mà mỗi cán bộ.
Cũng như mọi người dân trong nước và bạn bè quốc tế đến để tưởng nhớ về Bác.
Hiểu thêm về công lao to lớn của Bác và đặc biệt là học tập làm theo tấm gương vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Để qua đó tu dưỡng, rèn luyện và làm việc xứng đáng với Bác.